Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hồi 16 h ngày 2 tháng 9, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 18,4 độ Vĩ Bắc, 109,2 độ Kinh Đông trên đảo Hải Nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9, bán kính gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 khoảng 100 km tính từ tâm áp thấp nhiệt đới.
Áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được khoảng 10 mười năm km và có khả năng mạnh lên thành bão.
Đến 4 giờ ngày 3 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,4 độ Vĩ Bắc, 107,5 độ Kinh Đông, trên vùng biển các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Khu vực Vịnh Bắc Bộ, vùng biển từ Quảng Trị đến Bình Định có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới đi qua cấp 8.
giật cấp 10, sóng biển cao từ 3 đến 4 mét, biển động rất mạnh.
Từ đêm hai tháng 9, vùng ven biển các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Nam có gió mạnh cấp 6, giật cấp 7.